Vào ngày hôm nay, 380 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh và 11 tỉnh, thành phố đã trải qua 14 ngày.
Không ghi nhận trường hợp mắc mới covid mười chín.
Thông tin từ Bộ Y tế vào tối ngày hôm nay, Việt Nam đã ghi nhận 2.161 ca mắc mới trong nước.
Gồm thành phố Hồ Chí Minh là 1.539 ca, Bình Dương 288, Đồng Nai 80, Đồng Tháp 47, Long An 37.
Khánh Hòa 34, Hà Nội 32, Bình Thuận 19, Phú Yên 16, Cần Thơ 15, Bà Rịa Vũng Tàu 11.
Quảng Nam 9, Kiên Giang 8, Bình Phước 6, Hưng Yên, Ninh Thuận mỗi địa phương 4, Quảng Ngãi, Trà Vinh.
Mỗi địa phương 3, Bình Định 2, Đắk Nông, Hải Phòng, Ninh Bình, Bắc Ninh, mỗi địa phương 1.
Ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Trong ngày cũng ghi nhận 80 ca tử vong.
Các trường hợp tử vong đều liên quan đến bệnh nền, phần lớn ở người cao tuổi.